Lao động có tay nghề. Diễn đàn về nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam vừa qua đã thể hiện cam kết ở các cấp cao nhất của chính phủ.
Về phát triển kỹ năng và đưa ra phương hướng, chính sách cho một tương lai việc làm tươi sáng hơn.
Thông qua cải thiện năng suất dựa vào nâng tầm kỹ năng lao động trên cả nước.
Kể từ năm 2013, quy mô lao động của Việt Nam đã bắt đầu tới hạn so với quy mô của nền kinh tế.
Và vì lẽ đó, nâng cao năng suất chất lượng của lực lượng lao động có vai trò sống còn.
Trong cải thiện tốc độ tăng trưởng và trong nỗ lực tái cơ cấu kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Và chỉ năng suất chất lượng của lực lượng lao động.
Được quan tâm cái vai trò sống còn này thì khát vọng thịnh vượng của Việt Nam mới có thể thành hiện thực.
Thì nhân đây tôi cũng có nói cái ý mà phải được khẳng định tại hội nghị.
Lớn quốc gia này, đó là những năm qua thì cái đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Ở nước ta có những bước tiến, bước đầu đáng được ghi nhận mà coi như là bài học kinh nghiệm.
Để chúng ta tiếp tục tổ chức thực hiện tốt hơn.
Đây không phải thành tích mà đây là cái kinh nghiệm rút ra.
Cùng với đó, Bộ luật Lao động sửa đổi vừa thông qua là một dấu mốc quan trọng.
Trên con đường hoàn thiện hệ thống pháp luật lao động của Việt Nam theo hướng hiện đại.
Phù hợp với nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Đề án cải cách bảo hiểm xã hội dựa trên nghị quyết Trung ương số 28 năm 2018 đã mở đường hướng.
Tới mở rộng độ bao phủ toàn dân về bảo hiểm xã hội. Đây là những bước tiến quan trọng.
Để thực hiện hóa quyết tâm trở thành một quốc gia có thu nhập trung bình cao vào năm hai nghìn.